Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố điều chỉnh.
Khung kế hoạch thời gian năm học 2019-2020 lần thứ hai do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập trên địa bàn thành phố dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 17 tháng 7 năm 2020.
Những năm học trước, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm tổ chức thi tuyển sinh lớp 10 sau khi kết thúc năm học 1-2 ngày.
Năm học 2020, nếu kết thúc năm học là ngày 15 tháng 7, như khung kết thúc năm học mà Bộ Giáo dục và Đào tạo mới công bố.
Thì có thể kỳ thi lớp 10 tại tp hcm sẽ được tổ chức trong khoảng ngày 17 tháng 7.
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, cấu trúc, khối lượng và định hướng đề thi tuyển sinh lớp 10.
Trung học phổ thông công lập năm nay sẽ được giữ ổn định như kỳ thi tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng lưu ý, học sinh yên tâm vì nội dung đề thi không nằm.
Ngoài những kiến thức đã học và phù hợp với tiến độ dạy học thực tế.